Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội vừa phê duyệt phương án tăng tần suất xe buýt nhanh BRT.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong giờ cao điểm.
Tuy nhiên, chung quanh vấn đề này, nhiều người lại đặt ra câu hỏi.
Việc tăng tần suất xe vào giờ cao điểm liệu có thực sự cần thiết?
Thưa quý vị và các bạn, mới đây thì Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội.
Vừa mới thực hiện việc tăng tần suất tuyến xe buýt nhanh BRT số 01.
Tuyến Kim Mã Yên Nghĩa, và đặc biệt là vào thứ hai và thứ bảy vào những giờ cao điểm.
Theo Sở Giao thông Vận tải cho biết là việc tăng tần suất này.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, đặc biệt là trong những giờ cao điểm.
Thì có những hôm thì lượng khách lên tới 120 hành khách trên một lượt.
Sau đây là những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo đó, vào các ngày từ thứ hai đến thứ bảy, tuyến xe buýt nhanh BRT 01.
Bến xe Yên Nghĩa Kim Mã sẽ tăng tần suất 20 lượt xe trên một ngày.
Trong đó khung giờ cao điểm sáng tăng 8 lượt và khung giờ cao điểm chiều tăng 12 lượt.
Theo xí nghiệp xe buýt nhanh BRT.
Trong các khung giờ cao điểm, lượng hành khách sử dụng xe buýt nhanh BRT luôn ở mức cao.
Vào khoảng 105 đến 115 khách trên một lượt. Những giờ cao điểm theo tôi được biết thì lượng khách giờ cao điểm rất là đông. Đấy, từ khi tăng cường thêm xe thì đã giảm tải được.
Tuy nhiên, theo ghi nhận thực tế của phóng viên, vào giờ cao điểm.
Lượng người dân di chuyển bằng phương tiện xe buýt nhanh BRT chưa thật sự ở mức quá đông.
Tại các điểm chờ xe buýt nhanh BRT, số lượng hành khách vẫn tương đối vắng.
Và trên các xe, tình trạng chen chúc không xảy ra. Cũng không đến mức gọi là phải đông lắm, có nghĩa ghế thì nó cũng ít thôi, nhưng mà đứng thì vẫn.
Thoải mái. Thực tế thì mình hay đi vào cái giờ cao điểm ấy.
Thì cái mức độ.
Mật độ người dân sử dụng cái BRT.
Thì nó cũng không đến mức gọi là phải tăng.
Mình nói chung là đứng ra đi lại vẫn trên xe vẫn là thoải mái.
Nếu mà tăng thì mình thấy nó có gì đấy nó hơi lãng phí.
Với lượng hành khách sử dụng phương tiện xe buýt nhanh BRT chưa thật sự quá đông.
Kể cả trong giờ cao điểm.
Thì liệu rằng việc tăng tần suất xe buýt nhanh BRT có thật sự cần thiết?
Để tránh gia tăng áp lực lên hệ thống cơ sở hạ tầng đường bộ trong khu vực nội thành.
Và tránh việc sử dụng lãng phí ngân sách nhà nước.
Các cơ quan chức năng cần xem xét và có những phương án hợp lý hơn.